Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã có văn bản giao Cục Điện ảnh phối hợp với các đơn vị điện ảnh tại các địa phương.
Tổ chức đợt phim kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong phạm vi cả nước.
Các phim được chọn chiếu trong đợt này gồm Người lính thầm lặng, phim truyện do công ty cổ phần phim truyện 1 sản xuất.
Làng Xây Đảo, Ký ức Long Châu, phim tài liệu do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương sản xuất.
Và Quê lụa Tân Châu, phim tài liệu do Công ty Cổ phần Phim Giải phóng sản xuất.
Bộ phim hoạt hình Tắc Kẻ Phá Án do Công ty Cổ phần Hãng phim Hoạt hình Việt Nam sản xuất cũng được chọn trình chiếu trong đợt phim kỷ niệm này.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nêu rõ.
Việc tổ chức đợt phim chỉ được thực hiện tại các địa phương khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát an toàn.
Và phải tuân thủ theo các quy định về phòng chống dịch do Bộ Y tế ban hành.
Trong trường hợp không tổ chức đợt phim, các đơn vị điện ảnh ở các địa phương sẽ sử dụng các bộ phim này trong những tuần phim, đợt phim tiếp theo.